Sáng nay mùng 10 tháng 1 tiếp tục phiên họp thứ 6 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật quy hoạch.
Nhiều đại biểu cho rằng luật quy hoạch ra đời phải khắc phục được tính chồng chéo, lãng phí, thiếu liên kết trong quy hoạch giữa các địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Nhiều đại biểu cho rằng vừa qua do không có luật quy hoạch nên quy hoạch như hoa nở rộ, nhiều quy hoạch bị băm nát gây lãng phí ngân sách nhà nước.
Các đại biểu đề nghị cần rà soát lại dự án luật này để khi luật ra đời phải khắc phục được thực trạng được quy hoạch hiện nay.
Tăng tính liên kết trong quy hoạch giữa các địa phương, bảo đảm tính đồng bộ trong sự phát triển của các ngành và thống nhất với các luật hiện hành, đồng thời tránh xung đột và phá vỡ hệ thống quy hoạch đang có.
Trước đó, dự án luật quy hoạch đã được các đại biểu cho ý kiến ở tổ và hội trường tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Dự kiến dự án luật này tiếp tục được đưa ra bàn thảo tại kỳ họp thứ ba tới đây.
trước đó dự án luật này tiếp tục được đưa ra bàn thảo tại kỳ họp thứ ba tới đây